Hàng loạt tai nạn liên quan đến đường sắt thời gian qua và gần đây nhất là vụ tai nạn thương tâm giữa ô tô và tàu hỏa khiến 6 người thiệt mạng đã cho thấy sự bất cập trong công tác bảo đảm an toàn giao thông đường sắt nói chung và trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại nơi xảy ra vụ tai nạn trên địa bàn huyện Thường Tín, Hà Nội.
Sát với quốc lộ 1A chạy qua thôn Văn Giáp của huyện Thường Tín, nơi mà đã xảy ra vụ tai nạn thương tâm giữa ô tô và tàu hỏa lúc hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 10 vừa qua. Tuy nhiên đây cũng không phải là lần đầu tiên xảy ra vụ tai nạn giữa ô tô và tàu hỏa trên những cung đường như thế này. Hà Nội hiện còn bao nhiêu điểm đen như thế này nữa? Đã đến lúc cần xác định trách nhiệm thuộc về ai để những nỗi đau này không còn lặp lại. Theo thống kê trên địa bàn huyện Thường Tín có 167 đường cắt ngang đường sắt.
Trong đó có 26 đường ngang và hơn 100 đường lối đi dân sinh.
Tuy nhiên, hiện chỉ có 4 đường ngang được cơ quan đường sắt tổ chức gác canh 24 trên 24 giờ.
Hai đường ngang do thành phố Hà Nội và doanh nghiệp quản lý gác canh.
Còn lại một số vị trí đường ngang, lối đi dân sinh qua đường sắt chỉ có tín hiệu cảnh báo tàu tự động.

Nên đặt một cái barrier, cho nên mong là sao tất cả các đồng chí ở trên cố quan tâm đến cái này. Nhà nước bên đường sắt này phải nên có trách nhiệm.
Từ xưa đến nay bao nhiêu vụ chết nhưng mà đường sắt không bao giờ ỏ ê đến.
Đấy, người ta mặc kệ, coi như không phải việc của người ta.
Người dân chúng tôi ở gần đây chứng kiến như thế.
Thực ra rất là bức xúc.
Tất cả những cái này mình có thể là phòng tránh được.
Do con người chứ.
Người mình có.
Quá biết rồi.
Thì lý do gì mà mình không làm một cái trạm barrier lên và cử người canh gác địa phương và nhà nước bên đường sắt cùng làm thì mới bảo đảm được tính mạng an toàn cho những con người đi qua đi lại.
Mật độ giao thông tham gia các cung đường ngang qua đường sắt trên địa bàn huyện Thường Tín tương đối dày đặc nên nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao.
Theo ước tính từ đầu năm đến nay, số vụ tai nạn giao thông đường sắt xảy ra trên địa bàn huyện khoảng 12 vụ.
Trong những năm qua thì có thể nói thì chính quyền địa phương, đặc biệt là Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín đã có rất nhiều văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố, gửi đặc biệt là ngành đường sắt để phối hợp.
Trong đó có đề nghị có các biện pháp để giảm thiểu tối đa các vụ tai nạn giao thông, đặc biệt là đường sắt.
Ví dụ như là tăng cường cái việc các cái điểm cảnh giới có người trông, rồi tăng cường các cái thiết bị cảnh báo tự động bằng đèn, bằng tín hiệu.
Tuy nhiên thì vì số lượng đường ngang rất lớn, do vậy cho nên là các hệ thống đường ngang hiện nay thì chưa được đang trang bị đầy đủ các cái cảnh giới cũng như người trông.
Trong thời gian tới thì Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như là chính quyền địa phương sẽ tiếp tục đề nghị các cấp để tiếp tục trang bị thêm hệ thống cảnh giới cũng như là tăng cường cái đầu tư hạ tầng để giảm thiểu tối đa cái tai nạn giao thông trên đường sắt.
Qua sự việc tai nạn giao thông đường sắt hôm 24 tháng 10 vừa qua trên địa bàn huyện Thường Tín cho thấy, đây không còn là câu chuyện của riêng địa phương nào.
Sự bất cập trong công tác quản lý bảo đảm an toàn giao thông đường sắt cần có sự vào cuộc của các cơ quan ban ngành liên quan để những tai nạn thương tâm.
Không còn lặp lại.